Ngày hôm nay mùng 4 tháng 9, Công an tỉnh Bình Dương đang khẩn trương tiến hành điều tra về nguyên nhân vụ cháy vào lúc 22 giờ 15 phút ngày mùng 3 tháng 9 tại nhà xưởng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Mousse Liên Mỹ, vốn đầu tư Đài Loan, nằm trong khu công nghiệp Đồng An 2, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Được biết, công ty này thuê lại nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn giày Huy Sương Việt Nam với tổng diện tích hơn 10.000 m2, diện tích cháy khoảng 3.000 m2.
Chất cháy chủ yếu là mút, xốp, kết cấu khu vực này là khung thép mái tôn. Vụ cháy không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản hiện vẫn đang được thống kê, tài sản cứu được ước tính khoảng 30 tỷ đồng.
Đám cháy được khống chế hoàn toàn vào lúc 1 giờ 20 phút ngày hôm nay, mùng 4 tháng 9, với sự tham gia chữa cháy của gần 20 xe cứu.
Hỏa và hơn 110 cán bộ chiến sĩ.